Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn vừa cứu sống thành công một bé gái 11 tuổi.
Học sinh trường trung học cơ sở Sơn Đồng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Trong tình trạng bị mảnh kính đâm xuyên thấu ngực.
Cháu bé nhập viện trong tình trạng mất rất nhiều máu, đau ngực, khó thở, sốt cao.
Các thăm khám lâm sàng và cận lâm sàng cho thấy bệnh nhân có tình trạng tràn máu màng phổi nặng.
Do vết thương thấu ngực trái gây nên tình trạng suy hô hấp và mất máu.
Các bác sĩ Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn đã lập tức chỉ định mổ cấp cứu.
Đây là trường hợp tai nạn phức tạp, nếu can thiệp chậm 1 giờ đồng hồ có thể dẫn đến tử vong. Chảy máu từ động mạch ngực trong ở bên trái bị mảnh kính nó cắt đứt và máu đó không chảy ra ngoài mà chảy.
Mặc dầu nó kích thước không lớn nhưng mà nó đã bắt nguồn từ cái động mạch dưới đòn, là một động mạch lớn xuất phát từ cung động mạch chủ. Cho nên là áp lực của nó rất lớn và chảy thì trong thời gian ngắn có thể gây ra mất một lượng máu khá lớn. Máu quá lớn ở trong khoang màng phổi nó sẽ đè ép vào cái tim và đẩy toàn bộ tim.
Các mạch máu lớn lệch sang bên phải.
Như vậy thì làm cho rất khó cho máu nó trở về tim.
Không về tim được cũng không lên não để nuôi cơ hoặc là các bộ phận khác để nuôi cơ thể được.
Được biết tai nạn xảy ra tại trường học.
Khi cháu đang trong nhà vệ sinh thì có một bạn đùa nghịch đạp vào cửa kính.
Các mảnh kính vỡ văng ra làm rách da mặt và một mảnh kính đã đâm thủng ngực cháu bé.
Đây cũng không phải là trường hợp tai nạn học đường đầu tiên tại.
Đa khoa Sanh Pôn tiếp nhận trong năm nay.
Với sự hiếu động ở lứa tuổi học sinh, tai nạn học đường rất dễ có thể xảy ra.
Nhà trường cần có những biện pháp phù hợp để giám sát chặt chẽ hoạt động vui chơi của các em.
Bảo đảm sự an toàn cần thiết tại trường học, tránh những sự việc đáng tiếc như thế này tiếp diễn.